Gần một tháng nay, tình trạng người dân xã Vạn Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình vứt lợn chết chưa rõ nguyên nhân bừa bãi ra các kênh mương đồng ruộng làm cho môi trường bị ô nhiễm nghiêm trọng, ảnh hưởng lớn đến đời sống của bà con nơi đây.
Đây là cánh đồng của bà con thôn Bến, xã Vạn Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Gần một tháng nay, tình trạng người dân đem lợn chết cho vào bao rồi vứt ra dọc bờ đê, kênh mương và đồng ruộng làm cho môi trường ở đây bị ô nhiễm nghiêm trọng.

Bị vứt tại khu vực này đã diễn ra gần một tháng nay, nhưng chính quyền xã Vạn Ninh vẫn chưa có biện pháp mạnh để răn đe người dân, khiến tình trạng này vẫn tiếp diễn.
Theo quy định, khi có lợn chết, hộ dân phải báo cáo cho cán bộ thú y địa phương tiến hành tiêu hủy trong hố chôn, rắc vôi bột và đốt tiêu hủy.
Vì tiết kiệm chi phí và ngại báo cáo nên một số hộ dân có lợn bị chết đã lén lút vứt ra khu vực này, làm cho nơi đây trở thành một vùng ô nhiễm nặng, ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.